Cụ thể, vào lúc 11 h 30 phút ngày 17 tháng 3, tại huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an huyện Nghi Lộc, Cục Hải quan Nghệ An đồng chủ trì xác lập phá thành công chuyên án, bắt quả tang ba đối tượng là Vũ Anh Tuấn, sinh năm 1997, trú tại thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, Đào Duy Thành, sinh năm 1987, trú tại quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội và Phùng Công Chiến, sinh năm 1994, trú tại huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 6 kg ma túy đá, 24 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, một xe ô tô.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng này khai nhận ngày 17 tháng 3, các đối tượng từ Hà Nội đã thuê xe taxi hiệu Hyundai i10 mang biển số 37A 45695 đi vào thành phố Vinh.
Tại đây chúng đã thuê xe ô tô tự lái đi lên khu vực biên giới huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh giao dịch, hẹn các đối tượng người Lào giao tiền và nhận ma túy rồi đưa ra các tỉnh phía Bắc để tiêu thụ.
Quá trình di chuyển qua địa bàn tỉnh Nghệ An đã bị phát hiện và bắt giữ.
Đối tượng Vũ Anh Tuấn trú tại tỉnh Quảng Ninh được xác định là đối tượng chủ mưu cầm đầu trong chuyên án trên.
Trong những ngày qua, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc đã tăng cường tuần tra kiểm soát nhằm xử lý vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đặc biệt là các vi phạm về nồng độ cồn và ma túy.
Lưu lượng tham gia giao thông lớn, chủ yếu là phương tiện vận tải hành khách, xe đầu kéo, container.
Sau 3 ngày triển khai, lực lượng chức năng đã test nhanh ma túy cho hàng trăm tài xế kể cả ngày lẫn đêm.
Theo ghi nhận, hầu hết tài xế đều chấp hành hiệu lệnh và họ nhận thức được mức độ nguy hiểm khi sử dụng rượu bia, chất kích thích hay ma túy. Tôi là lái xe đường dài cũng nhiều năm rồi, nhưng tôi thấy mà cứ kiểm tra như này thì là cũng đảm bảo an toàn cho lái xe và hành khách. Bọn em là phải cực kỳ là tuân thủ, chứ không thể lơ là được giống như ngày trước.
Tại thời điểm test nhanh ma túy ngày 17 tháng 3, lực lượng chức năng đã phát hiện hai trường hợp dương tính với morphine.
Nguyên nhân theo lý giải của tài xế là do họ đã sử dụng thuốc điều trị cảm trong thời gian dài.
Để xác định chính xác nguyên nhân, tổ công tác đã lập biên bản và chuyển mẫu đến phòng thí nghiệm phân tích, làm xét nghiệm khẳng định.
Ngoài ra, tổ công tác còn kết hợp xử lý vi phạm tốc độ trên tuyến cao tốc.
Tình trạng rất phổ biến, trung bình mỗi ngày qua hệ thống giám sát tự động đã phát hiện và xử lý từ 100 đến 150 trường hợp.
Khi triển khai các kế hoạch theo sự chỉ đạo của lãnh đạo bộ cũng như lãnh đạo Cục Cảnh sát giao thông.
Thì cơ bản là các tài xế, người điều khiển phương tiện đều xuống chấp hành rất tốt về các cái quy định của tổ công tác yêu cầu.
Tuy nhiên, một số người điều khiển cũng có những cái hình thức đối phó như những người vi phạm.
Nồng độ cồn thì người ta hay có những cái lý do muốn giải bày rằng.
Chuyện riêng tư cá nhân để cái việc sử dụng rượu bia là ngoài mong muốn.
Nhưng mà vì một lý do phải vội vàng cho nên người ta đành phải thực hiện là điều khiển giao thông.
Tuy nhiên là những cái hành vi đấy là tổ công tác vẫn cương quyết xử lý.
Theo thống kê, trong 3 ngày ra quân, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã phát hiện gần 1.900 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, ma túy.
Trong thời gian từ nay đến hết năm, lực lượng cảnh sát giao thông cả nước sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra kiểm soát.
Đổi mới công tác tuyên truyền, tạo sự chuyển biến trong nhận thức, góp phần răn đe và tránh những tai nạn giao thông đáng tiếc do bia rượu, ma túy gây ra.
Công an thành phố Hải Phòng đã xác định được đối tượng ném quả nổ tự chế vào tiệm vàng trên địa bàn phường Quán Toan.
Quận Hồng Bàng vào tối ngày 17 tháng 3 và đang khẩn trương tiến hành truy bắt.
Vào khoảng 18 h 30 phút ngày 17 tháng 3, Công an quận Hồng Bàng nhận được thông tin tại tiệm vàng Đức Đệ.
Ở số 75 phố Hải Triều, tổ dân phố Do Nha 2, phường Quán Toan, quận Hồng Bàng xảy ra vụ gây nổ.
Theo người dân phản ánh, vào thời điểm trên, một nam giới mặc quần áo màu sẫm, đi giày màu đen xông vào tiệm vàng Đức Đệ.
Bất ngờ dùng quả nổ tự chế gây tiếng nổ ở phía bên trong cửa vào của tiệm vàng.
Thấy vậy, chủ tiệm vàng một số người dân đã truy đuổi.
Đối tượng bỏ chạy vào trong ngõ Hải Triều 4, được khoảng 50 mét thì tiếp tục cho gây quả nổ thứ hai, sau đó bỏ trốn.
Thông tin ban đầu cho hay vụ nổ không gây thiệt hại về người, tiệm vàng Đức Đệ cũng không bị mất tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định được nghi phạm là người địa phương và đang khẩn trương truy bắt.
Gây ra gần chục vụ cướp giật tài sản trong một thời gian ngắn.
Đối tượng là Tống Tường Vương, sinh năm 1994, trú tại thôn An Mô, xã Đức Lợi.
Huyện Mộ Đức đã bị công an thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Từ khoảng đầu tháng 3 năm 2021 đến thời điểm bị bắt giữ, đối tượng Tống Tường Vương đã thực hiện 8 vụ cướp giật điện thoại.
Trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi, xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh và thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa.
Vào khoảng 9 giờ đến 10 giờ đêm, đối tượng này thường lân la trên các tuyến đường.
Thấy phụ nữ nào nghe điện thoại trên đường thì thực hiện hành vi cướp giật, sau đó tẩu thoát.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận thực hiện các vụ cướp giật để kiếm tiền trả nợ.
Trong khi đó thì chỉ trong vòng một tháng trên địa bàn huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp đã xảy ra 4 vụ cướp tài sản.
Những nạn nhân của vụ cướp trên đều không kịp trở tay khi bị các đối tượng tấn công.
Và thông qua tin báo, công an huyện Lấp Vò đã khẩn trương vào cuộc điều tra, khám phá nhanh các vụ cướp.
Và qua đó đã bắt giữ được 8 đối tượng có liên quan.
Anh Dương Phước Lộc.
Ngụ xã Vĩnh Thạnh, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp, vẫn chưa hết bàng hoàng.
Khi bị các đối tượng cướp tấn công vào ngày 12 tháng 12 năm 2020 ở chân cầu Cao Lãnh.
Anh bị các đối tượng chặn đầu xe khống chế và đánh tới tấp.
Sau khi lấy được tài sản, các đối tượng nhanh chóng tẩu thoát.
Đến ngày 23 và 29 tháng 12 năm 2020, thêm hai vụ cướp tài sản xảy ra trên địa bàn huyện, gây hoang mang trong dư luận.
Em thấy có một nhóm đối tượng là 4 người hai xe, em thấy cũng bình thường, có qua mặt.
Rồi xong rồi tới cua em giảm tốc độ, rồi cái nhóm đối tượng này mới tăng ga lên túp đầu xe em.
Nhóm đối tượng nó bước xuống câu cổ đánh em mà.
Đánh tới tấp xong đánh một hồi xong rồi móc bóp, móc điện thoại.
Qua nguồn tin tố giác tội phạm và nắm dư luận quần chúng nhân dân trên đoạn đường này, công an huyện Lấp Vò nhận định.
Nhóm đối tượng khá manh động, lợi dụng ban đêm để thực hiện hành vi.
Công an huyện Lấp Vò đã khẩn trương vào cuộc.
Nhận định là.
Đối tượng sẽ tiếp tục thực hiện hành vi cướp trên địa bàn của Lấp Vò.
Cho nên là chúng tôi nhanh chóng làm tham mưu cho ban lãnh đạo xây dựng cái kế hoạch tổ chức tuần tra mật phục.
Để ngăn chặn, kiểm tra, bắt xử lý nhóm đối tượng này.
Ngay cái đêm đầu tiên ra quân thì chúng tôi đã phát hiện cái nhóm đối tượng này.
Trên cái tuyến đường tỉnh lộ là 852B trên địa bàn của huyện.
Thì chúng tôi bám theo và chặn được hai đối tượng.
Trong cái nhóm này.
Qua đấu tranh khai thác nhanh hai đối tượng Hồ Trung Việt và Trần Ngọc Quân.
Cùng ngụ thành phố Cao Lãnh đã cùng các đối tượng khác gây ra 9 vụ cướp.
Ở địa bàn huyện Lấp Vò, huyện Cao Lãnh, huyện Tháp 10 và thành phố Cao Lãnh.
Công an huyện Lấp Vò tiếp tục xác minh truy tìm và phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Công an quận Bình Tân, tp hcm bắt khẩn cấp thêm 5 đối tượng.
Trong đó đối tượng Lê Thành Được, 22 tuổi, ngụ phường 6 thành phố Cao Lãnh, có vai trò cầm đầu.
Như vậy, chỉ trong 2 ngày, từ ngày 30 đến ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Công an huyện Lấp Vò đã bắt nhanh 7 đối tượng thực hiện hành vi cướp tài sản.
Đến ngày 11 tháng 2 vừa qua, đối tượng thứ 8 của nhóm này là Lê Huỳnh Phúc, 18 tuổi, cũng đã sa lưới.
Theo kết quả điều tra, nhóm đối tượng này đều thực hiện hành vi vào ban đêm.
Tại những đoạn đường vắng vẻ ít người qua lại.
Mặc dù tuổi đời còn rất trẻ.
Chỉ từ 15 đến 21, nhưng các đối tượng lại rất manh động, côn đồ.
Bọn chúng đánh trước cướp sau nên người bị hại đều không kịp trở tay.
Việc khẩn trương điều tra truy bắt nhanh các đối tượng đã góp phần trấn an dư luận.
Tạo niềm tin của nhân dân vào lực lượng công an.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa phát hiện hai người quốc tịch Trung Quốc.
Sau khi hai người này trốn khỏi khu cách ly tập trung thị trấn Hưng Nguyên, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Vào tối ngày 17 tháng 3.
Tổ công tác thuộc đội tuần tra kiểm soát 61 phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Tĩnh.
Nhận được tin báo của công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An về việc có hai người quốc tịch Trung Quốc.
Nhập cảnh trái phép vào Việt Nam đang trong thời gian thực hiện cách ly phòng chống dịch covid mười chín.
Tại khu cách ly tập trung thị trấn Hưng Nguyên, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An, nay đã bỏ trốn.
Đến khoảng 22 h ngày 17 tháng 3, đội tuần tra kiểm soát 61 đã phát hiện chiếc xe ô tô.
Mang biển số 51G 86932 do Phan Thành Trung trú tại xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện trên xe có hai người mà công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An đang truy tìm.
Vào sáng nay trên địa bàn thị trấn Ba Tơ, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xảy ra vụ đuối nước thương tâm làm hai học sinh tiểu học tử vong.
Do không có tiết học ở trường, hơn 10 em học sinh trường tiểu học thị trấn Ba Tơ đã rủ nhau đến khu vực bờ tràn.
Hồ Tôn Dung ở tổ dân phố Con Dung, thị trấn Ba Tơ để tắm suối.
Trong lúc tắm, không may, hai em học sinh nữ đã bị trượt chân xuống khu vực nước sâu.
Sau khi người lớn đến ứng cứu được thì hai em học sinh nữ này đã tử vong.
Cả hai nạn nhân đều sinh năm 2010, học lớp 5C trường tiểu học thị trấn Ba Tơ.
Trong phần cuối sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Đối với đối tượng Dương Văn Linh, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại tổ 5, phường Mỏ Chè.
Thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Còn về tội không thi hành án, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Trần Đức Thọ sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại khu phố Đa Hội.
Phường Châu Khê, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Và đối tượng Nguyễn Thu Thơm sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn Châu Cầu.
Xã Châu Phong, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.